Vùng biển đảo huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình là vùng có nhiều điều kiện thuận lợi cho việc phát triển kinh tế biển bền vững và đa dạng.
Nhiều cơ sở sản xuất con giống thủy sản theo công nghệ cao, phục vụ nhu cầu trong và ngoài tỉnh.
Tuy nhiên, tiềm năng và lợi thế phát triển kinh tế biển vẫn còn dư địa rất lớn cần phải tận dụng.
Đây là đánh giá của Bộ Nông nghiệp trong buổi làm việc với tỉnh Ninh Bình vào ngày 31 tháng 7. Đến nay, nhiều cơ sở sản xuất giống thủy sản của huyện Kim Sơn đã đầu tư sản xuất được con giống nhiều loại thủy sản như thủy sản hai mảnh vỏ, giống ngao, hàu, giống tôm cua.
bộ nông nghiệp trong buổi làm việc với tỉnh ninh bình vào ngày ba mươi một tháng bảy
Trong thời gian tới, tỉnh Ninh Bình cần có giải pháp quy hoạch lại nuôi trồng thủy hải sản mặn, lợ ven sông, tập trung nghiên cứu giống, quy trình nuôi trồng đối với các đối tượng nuôi trồng thủy hải sản.
Bên cạnh đó, cần đặc biệt chú trọng vào việc xây dựng, bảo vệ hệ thống rừng ngập mặn phòng hộ ven biển trong thời gian tới.